Trước thực trạng nhiều sự cố sạt lở xảy ra trong thời gian qua, UBND tp Hà Nội vừa ban hành quyết định về việc công bố tình trạng khẩn cấp.
Sự cố sạt lở bờ sông tại các huyện Ba Vì, Quốc Oai, Chương Mỹ và Đông Anh.
Những sự cố này có thể gây nguy hiểm cho người dân nếu không được xử lý kịp thời.
Cùng ngày, lãnh đạo Hà Nội cũng đã ký thêm hai quyết định ban bố tình trạng khẩn cấp cho sự cố sạt lở bờ sông Bùi.
Sông Đáy trên địa bàn xã Hòa Chính, huyện Chương Mỹ và bờ sông Đáy ở xã Yên Sơn, huyện Quốc Oai.
Hiện trên địa bàn thành phố Hà Nội, một số địa phương xảy ra tình trạng sạt lở, làm hư hỏng bờ kè, kiến trúc, vật liệu cây cối và ảnh hưởng sinh hoạt của rất nhiều các hộ dân.
Cơ quan chuyên môn nhận định nếu không được xử lý kịp thời, việc sạt lở tại các bờ sông sẽ tiếp tục diễn ra.
Và làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến an toàn đê điều, an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân sinh sống gần đó.